Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Long vừa phối hợp với Công an thành phố Vĩnh Long xác lập chuyên án đấu tranh với các đối tượng có hành vi mua bán, vận chuyển và tàng trữ hàng cấm trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Vào lúc 21 h ngày 16 tháng 5, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Trần Việt Thái ở Tiền Giang điều khiển xe ô tô đang giao hàng cấm cho Nhâm Hồng Loan và Dương Hoàng Minh Tâm ở phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có cất giấu 17.350 bao thuốc lá ngoại nhập lậu. Tiếp tục kiểm tra nhà đối tượng Loan, phát hiện tạm giữ thêm 950 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại. Thái đã thừa nhận số thuốc lá nhập lậu trên được vận chuyển từ cửa khẩu Bình Hiệp, tỉnh Long An về tỉnh Vĩnh Long để giao cho Loan.
Công an Bến Tre đang tiến hành điều tra xác minh vụ việc sử dụng hàng trăm trạm phát sóng BTS giả, xâm nhập trái phép vào mạng viễn thông để phát tán tin nhắn.
Với nội dung quảng cáo có dấu hiệu lừa đảo.
Trước đó vào ngày 9 tháng 5, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an và Cục Tần số Vô tuyến điện Bộ Thông tin và Truyền thông phát hiện một xe ô tô lưu thông trên địa bàn thành phố Bến Tre đang sử dụng thiết bị trạm phát sóng BTS giả, xâm nhập trái phép vào mạng viễn thông để phát tán tin nhắn SMS.
Tiến hành kiểm tra phương tiện, phát hiện bên trong xe ô tô có đặt một bộ thiết bị của trạm phát sóng BTS giả do đối tượng Phạm Minh Trí, chú tỉnh Đồng Tháp điều khiển, phát tán tin nhắn SMS với nội dung quảng cáo tuyển việc làm, bán thời gian có dấu hiệu lừa đảo.
Qua làm việc, bước đầu đối tượng Trí khai nhận số thiết bị chạm BTS giả là do một đối tượng người Trung Quốc không rõ lai lịch cung cấp và hướng dẫn cách thức sử dụng.
Những thuê bao di động trong vùng phát sóng của trạm BTS giả đều nhận được tin nhắn của đối tượng phát ra.
Đến thời điểm bị bắt, đối tượng Trí đã sử dụng trạm BTS giả, di chuyển bằng xe ô tô, phát sóng di động trên các tuyến đường qua nhiều tỉnh thành ở khu vực phía Nam.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã phát thông tin cảnh báo một số đối tượng mạo danh nhân viên công ty điện lực gọi điện lừa đảo khách hàng.
Theo đó, trong 2 ngày 16 đến ngày 17 tháng 5 năm 2023.
Trung tâm chăm sóc khách hàng Tổng công ty Điện lực miền Bắc nhận được phản ánh của một số khách hàng về việc có người tự nhận là nhân viên của EVN gọi điện đến khách hàng với mục đích làm ảnh hưởng đến uy tín ngành điện hoặc có hành vi lừa đảo.
Trước mắt có hai số điện thoại mạo danh đều có đầu số 076 là 076 560 7491 và 076.
trước mắt có hai số điện thoại mạo danh đều có đầu số bảy mươi sáu bảy mươi sáu năm trăm sáu mươi bảy nghìn bốn trăm chín mươi một và bảy mươi sáu tám trăm bảy mươi hai một nghìn tám trăm hai mươi năm

Tiền điện hoặc các khoản phí liên quan đến dịch vụ điện hoặc thông tin bị cắt điện không rõ nguyên nhân, đề nghị khách hàng liên hệ ngay đến tổng đài chăm sóc khách hàng của Tổng công ty Điện lực miền Bắc 1900 6769 để được hỗ trợ.
Hàng trăm trang thông tin điện tử thuộc quản lý của cơ quan nhà nước gov.vn đã bị chèn liên kết chứa nội dung quảng cáo, đường dẫn tới các website cá độ, đánh bạc.
Nếu người dân không tỉnh táo, có thể bị các đối tượng xấu dẫn dắt, rụ rỗ rồi vi phạm pháp luật.
Hình thức tấn công này trước đây đã khá phổ biến.
Tuy nhiên gần đây có dấu hiệu bùng phát và mang lại nhiều nguy cơ an ninh mạng cho người dùng.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Chỉ cần tìm kiếm bằng Google với các từ khóa liên quan đến cá độ, cờ bạc với tùy chọn site gov.vn hoặc site.vn, chúng ta sẽ dễ dàng nhìn thấy vô số các trang đã bị hack và trên các đường link quảng cáo.
Với những cái địa chỉ .gov.vn thì người sử dụng sẽ thấy rằng đây là những cái địa chỉ mà được quản lý bởi cơ quan nhà nước.
Và đặc biệt là có những cái đường link mà bắt đầu bằng HTTPS.
Tức là những cái đường link mà được kiểm soát chính chủ.
Với những cái đường link và các cái thông tin như vậy thì người sử dụng sẽ dễ bị hiểu nhầm rằng là các cái trang web của các cơ quan nhà nước là chứa các cái nội dung cờ bạc.
Và đôi khi thì người sử dụng lại tin tưởng vào cái địa chỉ đó và bấm vào và thực hiện.
Sau đó thì vào đăng ký tài khoản cũng như là nạp tiền.
Sau đó thì chơi ở trên các trang web đó.
Thực chất đây là các trang web là vi phạm pháp luật.
Về mặt công nghệ.
Đây là một kiểu tấn công thay đổi giao diện các website chính thống thành một nội dung tùy ý theo chủ đích của kẻ tấn công.
Hacker, tin tặc đã khai thác lỗ hổng trên các website, chiếm quyền quản trị, thay đổi, chỉnh sửa mã nguồn của website.
Từ đó có thể đăng tải, liên kết, thậm chí chuyển hướng truy cập đến các nội dung quảng cáo cờ bạc.
Em cũng vào tìm hiểu thông tin thì thấy nó hay chèn những nội dung về cờ bạc, cá độ hoặc tham gia các trò chơi có thưởng.
Với những lời mời chào rất là hấp dẫn.
Nên là nếu mà không tỉnh táo mình có thể sẽ sập bẫy ngay vì nó yêu cầu phải nạp tiền hoặc cung cấp các thông tin cá nhân để đăng nhập.
Em nghĩ mỗi người nên cảnh giác.
Cần phải có những cái biện pháp chế tài xử lý thế nào để giải quyết những cái tình trạng này.
Khi mà người ta tò mò và người ta ấn vào những cái đường link của cái đuôi GOV thì có những cái quảng cáo lừa đảo và quảng cáo cờ bạc.
Thì những cái người mà bản thân người ta đã có những cái đam mê đấy rồi thì ta rất rất dễ dàng bị lừa đảo hoặc là bị sa vào cờ bạc khi mà ấn vào những cái đường link đấy.
Theo số liệu thống kê từ Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trong khoảng 14.000 website với hơn 6.900 trang tên miền gov.vn của cơ quan nhà nước.
Đã phát hiện ít nhất 90 website đang bị lợi dụng để cài cắm, đăng tải, chuyển hướng hoặc liên kết với nội dung quảng cáo không phù hợp như quảng cáo đánh bài, cờ bạc.
Trong đó có 67 website thuộc quản lý của 30 tỉnh, thành phố và 23 trang web thuộc quản lý của 12 bộ ngành. Đây là những cái trang mà định dạng chính thống thì các đối tượng có thể sử dụng để có thể thâm nhập được. Thì.
Về việc ngăn chặn hoạt động đăng tải nội dung quảng cáo cá độ, đánh bạc trực tuyến, mại dâm trên các trang, cổng thông tin điện tử.
Theo Bộ Công an, nếu không kịp thời ngăn chặn các hoạt động trái phép có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của các cơ quan nhà nước.
Tiêm ẩn nguy cơ mất an ninh mạng, an toàn thông tin, gia tăng tội phạm về cá độ, đánh bạc.
Hiện nay, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Làm sạch thông tin tín dụng của 25 triệu khách hàng và phục vụ cho nhiều hoạt động nghiệp vụ khác.
Đây là thông tin được đưa ra tại sự kiện chuyển đổi số ngành ngân hàng năm 2023 diễn ra ngày 18 tháng 5 tại Hà Nội.
Tham dự sự kiện có đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng dự sự kiện có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các bộ ngành.
Tại sự kiện, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng cho biết.
Đến nay, nhiều ngân hàng có hơn 90% giao dịch khách hàng thực hiện trên kênh số.
Khoảng 74,63% người trưởng thành tại Việt Nam đã có tài khoản ngân hàng.
So với cùng kỳ năm 2021, đến cuối năm 2022, giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt tăng 89,05% về số lượng và 32% về giá trị.
Hiện nay, Ngân hàng Nhà nước đã kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Làm sạch thông tin về tín dụng 25 triệu khách hàng và phục vụ cho nhiều hoạt động nghiệp vụ khác.
Nhiều tổ chức tín dụng đã triển khai các giải pháp cho phép khách hàng mở tài khoản thanh toán dựa trên xác thực dữ liệu dân cư.
Cho phép định danh, xác minh thông tin khách hàng bằng thẻ căn cước công dân gắn chip hoặc ứng dụng VNeID.
Làm sạch thông tin khách hàng với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tối ưu quá trình cho vay bằng các giải pháp chấm điểm tín dụng, xác thực thông tin đa chiều bằng dữ liệu dân cư.
Phát biểu chỉ đạo tại sự kiện, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái lưu ý, chuyển đổi số là lĩnh vực mới, khó và phức tạp.
Cần phải tiếp thu kinh nghiệm quốc tế, vận dụng sáng tạo, phù hợp với các điều kiện hoàn cảnh cụ thể của Việt Nam.
Ngân hàng Nhà nước cần phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông để ngăn chặn kịp thời các đối tượng tấn công có chủ đích vào hệ thống ngân hàng.
Chuyển đổi số phải lấy người dân, doanh nghiệp làm trung tâm, là mục tiêu, động lực cung cấp dịch vụ chất lượng cao hơn.
Không phát sinh thêm thủ tục phiền hà cho người dân và doanh nghiệp.
Những ngày này, nhiều địa phương miền Bắc và cả thủ đô Hà Nội lại bước vào những ngày nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ ngoài trời có nơi vượt mức 40 độ C.
Dưới cái nắng gay gắt, trên khắp các đường phố Hà Nội, nhiều người lao động vẫn đang chật vật mưu sinh.
Từ những người bán hàng rong, những anh xe ôm, những công nhân vệ sinh môi trường.
Tất cả đang nhọc nhằn mưu sinh dưới chảo lửa, vẫn bươn trải để kiếm sống.
Cả người trùm kín mít, lưng áo ướt đẫm mồ hôi, đẩy gánh hàng, xe kéo đi trên đường.
Thỉnh thoảng dừng lại chỗ bóng râm phe phẩy chiếc nón làm quạt.
Nhiều công nhân đội mũ áo dày, đeo khẩu trang, găng tay, đi ủng miệt mài làm việc.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo người dân, đặc biệt là người lao động ngoài trời.
Cần đề phòng tránh tác hại của tiêu cực tím và đề phòng sốc nhiệt.
Người lao động nên mặc áo chống nắng, mang kính bảo hộ, bố trí thời gian làm việc ngoài trời.
Và nghỉ ngơi hợp lý, tránh tiếp xúc môi trường nhiệt độ cao quá lâu.
Uống đủ nước và chủ động tăng khả năng thích nghi với thời tiết khắc nghiệt.
Ngoài trời nắng nóng gay gắt, nhiều người đều cố gắng hạn chế ra khỏi nhà.
Che chắn thật kỹ và đi lại thật nhanh.
Nhưng những hình ảnh chúng ta vừa thấy trên đường phố, rất nhiều những người lao động tự do.
Vẫn đang nhọc nhằn bươn trải để kiếm tiền trang trải cuộc sống.
Dưới cây nắng oi ả trên các tuyến đường.
Không chỉ những người lao động vất vả mưu sinh mà còn có bóng dáng của những chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Những người vẫn đang túc trực tại các điểm chốt trên khắp các tuyến phố.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông cho người dân khi lưu thông dưới trời nắng nóng.
Chốt giao thông giao cắt giữa Phạm Hùng, Đại lộ Thăng Long và Trần Duy Hưng.
Không một bóng râm, từ sáng sớm cái nắng, cái nóng đã được cảm nhận rất rõ.
Các cán bộ chiến sĩ thuộc đội cảnh sát giao thông số 6, Công an thành phố Hà Nội.
Đã có mặt để thực hiện nhiệm vụ, phân làn giao thông và xử lý các trường hợp vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ. Thời tiết ở thủ đô thì rất là khắc nghiệt vào mùa hè, nhưng mà tuy nhiên lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô nói chung và đội cảnh sát giao thông bộ đội 6 nói riêng thì không nề hà đến cái thời tiết nắng mưa, chúng tôi vẫn hoàn thành đảm bảo các ngã tư trọng điểm, những ngã tư mà dễ phát sinh ra ùn tắc, có bố trí thường trực giờ cao điểm.
Tại những ngã tư đấy để đảm bảo phân luồng cho người dân được đi lại thông suốt.
Chúng tôi thì cũng tự động viên nhau và cố gắng vượt qua cái thời tiết oi bức này.
Để cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ ban chỉ huy đội giao phó.
Tại một điểm nút giao thông khác của Hà Nội là ngã năm Ô Chợ Dừa, xã Đàn.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông số 3, công an thành phố Hà Nội làm nhiệm vụ tại đây.
Vẫn luôn duy trì các ca trực, điều tiết giao thông thông suốt.
có nắng nóng người dân có tâm lý
Có tâm lý là nóng vội, muốn đi nhanh và có thể là vượt đèn đỏ.
Để đi qua ngã tư một cách nhanh nhất.
Như vậy thì đội cảnh sát giao thông đường bộ số 3 đã bố trí lực lượng.
Luôn quan sát và xử lý các vi phạm.
Hiện tại nhiệt độ ngoài trời theo dự báo của đài truyền hình là đã lên đến 39 độ.
Nhưng mà do đây là công tác ngoài đường, mặt đường nóng và các phương tiện.
Đã xả ra những cái khí thải, nhiệt độ có thể tăng lên hơn so với dự báo.

Đến 5 độ và cán bộ chiến sĩ vẫn phải luôn túc trực.
Và phải làm việc hết mình để đảm bảo cho giao thông luôn được thông suốt.
Vâng, nói không cảnh sát giao thông thì em nghĩ là sẽ kiểu giao thông sẽ hỗn loạn hơn nhiều.
Sẽ càng ngày càng nắng nắng nóng.
Em thấy cũng nhìn cũng vất vả, nhìn cũng nắng nóng, nhìn kiểu toát mồ hôi.
Nên là cũng thấy là khá là đồng cảm với anh.
Em thấy thời tiết này rất là nắng nóng và các anh cảnh sát giao thông làm việc rất là tốt ạ.
Em cũng mong về nhà, nắng nóng quá và các anh vẫn đứng.
Ngoài đường.
Rất là trong. Có nhiều chỗ không có bóng râm nhưng mà các anh vẫn đứng ở ngoài trời để làm việc được.
Thế là em thấy các anh cũng rất là thương, vất vả đấy ạ.
Trong thời tiết oi bức gay gắt và sẽ tiếp tục duy trì trong nhiều ngày tới.
Người dân tìm đủ các phương pháp chống nắng.
Nhưng với nhiệm vụ của mình, lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô.
Vẫn đang hàng giờ làm tốt công việc đã được phân công.
Trong thời gian tới, dự báo nắng nóng gay gắt còn tiếp diễn.
Để đảm bảo việc cung cấp điện an toàn, liên tục, EVN khuyến nghị khách hàng sử dụng điện tiết kiệm.
Theo EVN, nhu cầu sử dụng điện đang tăng cao và có thể kéo dài sang tháng 6, tháng 7.
Trong khi đó, hiện tượng Enino được dự đoán sẽ gây thiếu nước, tác động đến cung cấp điện.
EVN cũng khuyến cáo người dân tiết kiệm điện, đặc biệt là vào các giờ cao điểm.
Trưa và tối từ 11 h đến 15 h 30 và từ 20 h.
Đồng thời chú ý sử dụng hợp lý điều hòa nhiệt độ, đặt ở mức 26 27 độ trở lên.
Sử dụng kết hợp với quạt và không nên sử dụng đồng thời nhiều thiết bị điện có công suất lớn.
Không sử dụng nhiều đồ dùng điện cùng một lúc để tránh quá tải lưới điện.
Đồng thời đề phòng các nguy cơ gây cháy nổ lưới điện, trạm điện và khu dân cư.

trong công tác đấu tranh chống hàng giả hàng lậu hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ và hàng kém chất lượng trên địa bàn thành phố
Sáng ngày 18 tháng 5, tại Trung tâm Hội chợ Triển lãm Sài Gòn, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm Autotech and Accessory 2022.
Với hơn 300 gian hàng trong ngành công nghiệp ô tô, xe máy, xe điện và công nghiệp hỗ trợ đến từ nhiều quốc gia.
Với chiến lược đa dạng trong ngành hàng trưng bày và cách tiếp cận khách.
Triển lãm Autech and Accessories 2023 có sự tham gia của nhiều doanh nghiệp nước ngoài.
Đến từ Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản, Thái Lan.
Các doanh nghiệp mang đến triển lãm các sản phẩm chất lượng cao.
Và những giải pháp sáng kiến đột phá về pin, năng lượng, điện hóa ngành công nghiệp ô tô, xe máy.
Sản phẩm phụ tùng, linh kiện, bảo dưỡng, các công nghệ ứng dụng trên xe.
Bên cạnh hoạt động trưng bày Autech and Accessories.
Còn tăng cường thêm các hoạt động bên lề.
Như kết nối giao thương, hội thảo chuyên ngành, chăm sóc xe.
Các sự kiện khác dành cho những người quan tâm.
Và nghiên cứu về lĩnh vực công nghiệp ô tô, xe máy, xe điện và công nghiệp hỗ trợ.
Việc đẩy mạnh các hoạt động trong khuôn khổ triển lãm.
Nhằm tạo nên một môi trường lý tưởng giúp gắn kết cộng đồng doanh nghiệp.
Trao đổi kinh nghiệm, tiếp cận những xu hướng mới để ứng dụng cho doanh nghiệp của mình.
Autech and Accessory 2023 kỳ vọng sẽ tạo tiền đề vững chắc.
Cho doanh nghiệp trong và ngoài nước, gia tăng nhận diện thương hiệu.
Tìm kiếm các cơ hội hợp tác đầu tư mới để đẩy mạnh sản xuất, kinh doanh.
Ngày một khẳng định vị trí của mình trên thị trường Việt Nam và quốc tế.
Diễn đàn và hội chợ xuất khẩu Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất năm 2022.
Do Sở Công Thương cùng Cục Xúc tiến Thương mại Tp hcm phối hợp tổ chức.
Sẽ diễn ra từ ngày 25 đến ngày 28 tháng 5 tới đây.
Tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn SECC.
Đây là hoạt động tiên phong được.
Vị trở thành hội chợ hàng Việt xuất khẩu đa ngành sôi động nhất Việt Nam.
Với thông điệp liên kết mạnh, xuất khẩu xanh.
Hướng tới tạo ra điểm giao thương và quảng bá thương hiệu.
Giữa các doanh nghiệp xuất khẩu với đại diện cơ quan nhà nước.
Các đơn vị mua hàng quốc tế và người tiêu dùng.
Tại cuộc họp báo diễn ra vào chiều 17 tháng 5.
Đại diện lãnh đạo Sở Công Thương cho biết.
Năm 2023, ngành công thương thành phố tiếp tục thúc đẩy phát triển sản xuất công nghiệp thương mại.
Đẩy mạnh xúc tiến xuất khẩu xanh để tạo đà tăng trưởng dài hạn.
Đáp ứng xu hướng tiêu dùng xanh trên thế giới.
Diễn đàn và hội chợ xuất khẩu thành phố Hồ Chí Minh.
Với sự tham gia của hơn 250 gian hàng.
Thuộc các doanh nghiệp xuất khẩu từ nhiều lĩnh vực chủ lực.
Sẽ là hoạt động cụ thể hóa mục tiêu trên.
Hứa hẹn tạo ra những chuyển biến tích cực mang tính bền vững.
Đối với sự phát triển của các doanh nghiệp nói riêng.
Và nền kinh tế xuất khẩu cả nước nói chung.
Hội chợ dự kiến sẽ chào đón khoảng 3.000 khách ngoài nước.
Trong đó hiện đã có hơn 1.000 khách đăng ký trước.
Đến từ các quốc gia nhập khẩu trọng điểm.
Như Mỹ, Hàn Quốc, Nhật Bản, Ấn Độ, Thái Lan, Campuchia.
Các văn phòng đại diện tại Việt Nam.
Hội chợ cũng sẽ tiếp đón các đoàn mua hàng đến từ Mỹ, Đài Loan.
Hàn Quốc, Campuchia, Ấn Độ.
Đang có nhu cầu tìm kiếm sản phẩm nông sản thực phẩm.
Và đồ uống, dệt may, thủ công mỹ nghệ, cao su nhựa.
Đây cũng là lần đầu tiên một hội chợ xuất khẩu chính thức.
Mở cửa tự do cho người dân.
Từ ngày 27 đến ngày 28 tháng 5.
Người tiêu dùng có thể tham quan trải nghiệm mua sắm hàng.
Việc xuất khẩu với ưu đãi đến 50.
Chương trình đồng giá hấp dẫn.
Và tự do trải nghiệm sản phẩm với nhiều hoạt động sáng tạo.
Theo từng thương hiệu.
Trong khuôn khổ sự kiện cũng diễn ra các diễn đàn hội nghị.
Xoay quanh các chủ đề thời sự của lĩnh vực xuất khẩu.
Từ đó giúp kết nối trực tiếp với doanh nghiệp.
Hiệp hội và đại diện cơ quan nhà nước.
Để cùng chia sẻ khó khăn, gỡ vướng các bất cập.
Chúc mừng chiến thắng lịch sử của đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam.
Vô địch SEA Games 32.
Hãng hàng không Vietjet đã dành tặng cho các cầu thủ.
Ban huấn luyện và các thành viên của đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam.
Một năm bay miễn phí trên tất cả các đường bay nội địa.
Mà Vietjet khai thác.
Trước đó vào tối 15 tháng 5.
Đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam đã giành chiến thắng.
Thuyết phục trước đội tuyển Myanmar.
Lần thứ tư liên tiếp vô địch SEA Games.
Ngay sau chiến thắng lịch sử của đội tuyển.
Vietjet cho biết sẽ dành tặng các cầu thủ.
Ban huấn luyện và các thành viên của đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam.
Một năm bay miễn phí trên tất cả các đường bay nội địa Vietjet đang khai thác.
Món quà được Vietjet dành tặng cho đội tuyển.
Cũng là lời cảm ơn đội tuyển đã thi đấu hết mình.
Cống hiến vì màu cờ sắc áo.
Mang đến niềm tự hào và hạnh phúc cho người hâm mộ khắp cả nước.
Không chỉ riêng với bóng đá.
Vietjet cho biết sẽ luôn dành sự quan tâm và đồng hành cùng thể thao Việt Nam.
Các giải đấu như SEA Games.
Trong đó có bóng đá nữ, U23, cờ vua, futsal, Paralympic.
Qua các sự kiện đồng hành cùng đội tuyển quốc gia.
Các đội tuyển trẻ và người hâm mộ Việt Nam.
Trong ngày 18 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiệp hội Blockchain Việt Nam phối hợp cùng với Hiệp hội Phần mềm.
Và dịch vụ công nghệ thông tin.
Công bố thông tin đầu tiên về hội nghị thượng đỉnh Blockchain Việt Nam.
lần thứ hai năm hai nghìn hai mươi ba
Nhiều ứng dụng mới sát với thực tiễn trên nền tảng lõi công nghệ blockchain.
Sẽ được giới thiệu, trao đổi, tạo cơ hội kết nối giao thương.
Cho những doanh nghiệp lớn cũng như doanh nghiệp khởi nghiệp.
Tháng 10 năm 2022, Hội nghị thượng đỉnh Blockchain Việt Nam.
Lần đầu tiên tổ chức tại Hà Nội.
Thu hút hơn 1.000 đại biểu với hơn 50 diễn giả.
Trong đó có gần 150 đại biểu quốc tế đến từ 30 nền kinh tế.
Là những cường quốc về công nghệ blockchain.
Trong khu vực và thế giới.
Năm 2022 cũng là giai đoạn diễn ra nhiều biến động của thị trường blockchain.
Do đó, hội nghị năm 2023 sẽ lấy chủ đề.
Stay on the path, tinh thần kiên định.
Để giới thiệu và xây dựng những cộng đồng doanh nghiệp blockchain tiên phong, minh bạch. 2023.
Thì Việt Nam Blockchain Summit chúng tôi sẽ có thể trao đổi.
Một số những vấn đề liên quan, ví dụ như là về hành lang pháp lý.
Về luật định về chống rửa tiền.
Rồi về nói chung là những cái để có thể.
Bảo vệ được một cái thị trường để làm sao cho cái thị trường này nó phát triển một cách bền vững.
Và vẫn giữ được cái tốc độ như những năm vừa rồi.
Một lĩnh vực trong blockchain được Hiệp hội Blockchain Việt Nam tập trung phân tích và bàn luận trong hội nghị năm nay.
Là RegTech, Regulatory Tech, công nghệ được sử dụng.
Để giúp các tổ chức tài chính tối ưu hóa quy trình tuân thủ các yêu cầu của cơ quan quản lý.
Bao gồm chuẩn bị báo cáo cần thiết, tăng tốc độ và độ tin cậy của các quy trình.
Thủ tục nhận dạng khách hàng, nâng cao chất lượng phân tích giao dịch.
Cũng như đảm bảo quyền kiểm soát mức độ rủi ro và phòng chống các mối đe dọa an ninh mạng.
Nhưng mà hình RegTech là một trong những thuật ngữ mà tất cả các nhà báo tôi chỉ mong muốn là chúng ta cùng.
Vinasun chúng ta cùng truyền tải thì chúng ta tạo ra một cái giống như những thuật ngữ mà chúng ta cùng xoay quanh. Tài sản số nó sẽ là một cái phức.
Nhưng mà chúng tôi vẫn tham gia vào cùng với các cơ quan.
Thậm chí là có những hội thảo mà đang mong muốn làm với Bộ Tài chính.
Các cơ quan quản lý về vấn đề tài sản số, vấn đề nhận thức và vấn đề thuế.
Không phải chỉ các bạn làm ra sản phẩm mình nói đùa và thay đổi truyền thống.
Hay là chúng tôi cướp mảnh đất truyền thống, mà các bạn sẽ thúc đẩy các nhà làm luật.
Để tạo ra một cuộc chơi, đấy là cuộc chơi về ứng dụng technology trong các nhà quản lý về luật.
Tại Việt Nam, theo báo cáo của MarketSense Markets, thị trường liên quan đến blockchain tại Việt Nam.
dự kiến đạt giá trị gần hai năm tỉ đô la mỹ vào năm hai nghìn hai mươi sáu tăng gấp năm lần quy mô so với năm hai nghìn hai mươi một
Việt Nam cũng là một trong năm quốc gia đi đầu về blockchain.
Có hơn 10 doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo người Việt Nam trong lĩnh vực blockchain.
Có vốn hóa trên 100 triệu đô la Mỹ. Đồng thời đã xuất hiện những startup kỳ lân trong lĩnh vực này.
Do đó, Hội nghị thượng đỉnh Blockchain Việt Nam năm 2023 kỳ vọng gia tăng các kết nối.
Tạo thương hiệu sự kiện công nghệ tại Việt Nam trên bản đồ blockchain thế giới.
Chúng ta có thể thấy rất nhiều những cái mà có thể áp dụng blockchain vào trong những cái công việc đời sống hàng ngày.
Những cái mà tác vụ ví dụ như là truy xuất nguồn gốc hay là ví dụ như để chứng thực.
Đúng không? Hay ví dụ những cái giao dịch đã có những tín hiệu khá là tích cực từ phía các cơ quan nhà nước.
Các cơ quan chủ quản để làm sao mà có một cái nền kinh tế số blockchain nó phát triển và nó lành mạnh hơn.
Hội nghị thượng đỉnh blockchain Việt Nam năm 2023, chủ đề Stay on the Path.
Sẽ được tổ chức trong 2 ngày 18 và 19 tháng 10 tại Gem Center, thành phố Hồ Chí Minh.
Quy tụ các diễn giả tại các công ty công nghệ hàng đầu trong các lĩnh vực phát triển trên lõi công nghệ này.
Thưa quý vị, nguồn cung nhà ở xã hội đang kỳ vọng gia tăng trong thời gian tới trên cả nước nói chung.
Và khu vực Đông Nam Bộ nói riêng, nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khi chính phủ đã có chính sách khuyến khích, gói tín dụng hỗ trợ cũng đã sẵn sàng.
Hiện nhiều doanh nghiệp cũng đang tích cực triển khai kế hoạch tham gia đầu tư nhà ở xã hội.
Tuy nhiên, quá trình triển khai thực hiện vẫn còn nhiều vướng mắc cần phải tháo gỡ.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trước sự kêu gọi và ban hành các chính sách ưu đãi cho nhà ở xã hội của chính phủ.
Hiện nay có thể thấy rõ sự hào hứng vào cuộc của các doanh nghiệp đầu tư bất động sản.
Tuy nhiên, đại diện một doanh nghiệp phát triển nhà ở xã hội cho biết.
Doanh nghiệp muốn làm nhà ở xã hội nhưng không phải dễ.
Nguồn vốn là quan trọng, nhưng việc có quỹ đất được phê duyệt đầy đủ pháp lý càng quan trọng hơn. Để phát triển nhà ở.
Tốt theo cái chương trình 1 triệu căn nhà ở xã hội của chính phủ thì tôi cho rằng có ba cái vấn đề.
Vấn đề thứ nhất là chúng ta phải có cái quỹ đất để mà phát triển nhà ở xã hội.
Cái thứ hai là về vấn đề pháp lý, chúng ta làm sao phải nhanh gọn.
Và cái thứ ba là cái nguồn vốn để phát triển nhà ở xã hội.
Và hiện nay đối với những thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Thì cái nguồn quỹ đất để vào phát triển nhà ở xã hội thì hiện nay nó khan hiếm.
Chúng ta phụ thuộc đa số vào đất của doanh nghiệp.
Hoặc là 20% đất dự án nhà ở thương mại để mà phải phát triển nhà ở xã hội.
Chúng ta tập trung vào hai quỹ rất là nhiều.
Còn quỹ đất mà 100% của quỹ đất của nhà nước để giao cho doanh nghiệp.
Để mà làm dự án nhà ở xã hội thì hiện nay còn rất ít.
Cụ thể, khoản 3, điều 56 Luật Nhà ở quy định.
Các dự án nhà ở xã hội chỉ được phát triển trên đất ở.
Điều này đồng nghĩa với việc nếu nhà đầu tư dự án nhà ở xã hội.
Đi nhận chuyển nhượng các loại đất khác hoặc đang có đất.
Nhưng không phải là đất ở.
Thì sẽ không được phát triển nhà ở xã hội.
Trong khi đó, với các dự án nhà ở thương mại.
Nhà đầu tư được chuyển mục đích sử dụng đất để làm dự án.
Theo các chuyên gia, việc yêu cầu phải có đất mới được thực hiện nhà ở xã hội.
Khiến cho các khu đất có đủ điều kiện làm nhà ở xã hội ít đi.
Làm tăng chi phí đầu vào cho nhà đầu tư.
Trong việc huy động quỹ đất để phát triển nhà ở xã hội.
Qua đó làm tăng giá nhà ở xã hội.
Khi đầu tư vào thì cái sản phẩm.
Từ lúc mà được hình thành cho tới.
Tới tay người tiêu dùng.
Thời gian nó phải ngắn. Dòng.
Dòng vốn của họ sẽ lưu thông nhanh hơn.
Chứ mà chúng ta cứ.
Họ đầu tư vào họ tức là.
Họ chuẩn bị quỹ đất.
Rồi họ từ quỹ đất xong.
Họ mới lập dự án đầu tư.
Và từ ra tới phê duyệt về chỉ tiêu.
Rồi phê duyệt về cấp phép xây dựng.
Rồi các thủ tục giao đất.
Mà chúng ta kéo dài quá.
Thì cái biên độ nó dẫn tới là gì?
Cái chi phí đầu tư thậm chí họ phải vay.
Thì nó sẽ đội lên rất nhiều.
Những vướng mắc pháp lý nói trên.
Không chỉ người trong cuộc mới hiểu.
Mà ngay cụ thể từng dự án cũng đã nói lên điều đó.
Sở Xây dựng Tp Hcm đã phối hợp.
Với các chủ đầu tư tổ chức lễ khởi công.
Động thổ 5 dự án nhà ở xã hội.
Và một dự án nhà lưu trú công nhân.
Tuy nhiên, sau thời gian động thổ khởi công đến nay.
Các dự án vẫn bất động.
Ta thấy là được những cái quy định.
Để mà triển khai được.
Một dự án nhà ở xã hội.
Nó khá là phức tạp.
Và điều đó nó làm cho.
Cái cản trở cái việc mà phát triển.
Thị trường này, chủ yếu là về mặt pháp lý.
Và theo tôi nghĩ là trong thời gian tới.
Chính phủ cũng như là.
Chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh.
Cần tập trung.
Để mà tháo gỡ những cái vướng mắc này.
Để cho cái việc mà triển khai nhà ở xã hội.
Diễn ra được nhanh hơn.
Theo Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến nay chỉ có một dự án đã hoàn tất.
Thủ tục đầu tư xây dựng.
Các dự án còn lại vẫn đang thực hiện.
Thủ tục pháp lý như gia hạn.
Tiến độ thẩm định báo cáo nghiên cứu.
Khả thi đầu tư xây dựng, điều chỉnh.
Quy hoạch chi tiết xây dựng tỷ lệ 1 trên 2.000.